Chiều ngày 14 tháng 11, các lái xe tải của một số doanh nghiệp địa phương liên tục dùng tiền lẻ trả phí qua trạm thu phí BOT Nam Bình Định.
Thuộc dự án đầu tư xây dựng công trình mở rộng quốc lộ 1, chủ đầu tư là công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư BOT Bình Định.
Từ 16 giờ chiều, khoảng 20 xe ben, xe tải đã được huy động để phản ứng việc thu phí bot.
Các lái xe đều dùng tiền lẻ có mệnh giá 500 đồng để trả phí.
Sau khi đi qua trạm theo hướng Bắc Nam, các lái xe này tiếp tục quay đầu lại để trả tiền lẻ qua trạm lần thứ hai.
Nguyên nhân khiến các chủ doanh nghiệp phản ứng vì cho rằng mức phí quá cao, trong khi họ chỉ sử dụng 2 km đường BOT và hiện tại mặt đường đang bị xuống cấp nghiêm trọng.
Sự việc gây ách tắc cục bộ gần trạm thu phí BOT Nam Bình Định, trạm thu phí đã chủ động xả trạm khoảng 15 phút.
Các lực lượng chức năng tỉnh Bình Định đã có mặt tại hiện trường để phân luồng giao thông.
Đề phòng các diễn biến phức tạp. Sau 18 giờ, các xe đã qua trạm thu phí BOT Nam Bình Định bình thường.